Sau khi truyền hình nhân dân đã có phản ánh về việc gần 1 hectare rừng hàng chục năm tuổi.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai bị đốn hạ.
Các cơ quan chức năng đã vào cuộc và xác định được sai phạm.
Về phía khu bảo tồn thì lãnh đạo cũng đã nhận sai.
Và xem đây là bài học đau xót trong thực hiện quản lý, bảo vệ rừng.
Liên quan đến vụ đốn hạ gần 1 hectare rừng tại khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Giám đốc khu bảo tồn này giải thích, việc phát dọn dây leo bụi rậm là chủ trương của khu bảo tồn.
Để phục vụ trồng thí nghiệm cây dược liệu.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện do nóng vội đã để xảy ra nhiều cây rừng tự nhiên hàng chục năm tuổi bị đốn hạ.
Để trồng lại thì phải mất hàng chục năm mới có được những khu rừng như vừa bị đốn hạ.
Trong khi đó, lý giải của lãnh đạo khu bảo tồn về việc đốn hạ cây rừng ở khu vực trên do thiếu kiểm tra giám sát.
Dẫn đến việc dọn dây leo bụi rậm rồi chặt luôn cây rừng là rất khó thuyết phục công luận.
Bởi lẽ không thể vô tình đốn hạ đến 61 cây rừng có đường kính từ 15 cho đến 60 cm trong một thời gian dài.
Đề nghị các cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai cần làm sáng tỏ vấn đề này, xử lý đúng người đúng tội theo pháp luật.